các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kể từ khi có kết luận của thanh tra chính phủ, các cảng hàng không vẫn tiếp tục thu phí xe ô tô ra vào đón trả khách.
Và trên thực tế, việc thu phí xe ra vào sân bay trái quy định đã diễn ra suốt một thời gian dài.
Vậy, số tiền thu được từ 21 cảng hàng không trên cả nước đã được Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV sử dụng vào mục đích gì?
Và đến bao giờ mới dừng thu phí?
Đó là câu hỏi mà chúng tôi muốn đi tìm lời giải đáp.
Ngày 28 tháng 5 năm 2019, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải đề nghị phối hợp làm việc.
Thì được giới thiệu đến làm việc với vụ kết cấu hạ tầng giao thông.
Bà Phó Vụ trưởng Lê Thị Thu Hà cung cấp tài liệu cho chúng tôi, nhưng từ chối trả lời những câu hỏi mà chúng tôi đặt ra.
Ý là bọn chị chỉ cung cấp văn bản thôi, có thể là bọn chị viết văn bản cũng được. Ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân tiếp tục có công văn.
Gửi đồng chí Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, chỉ đạo các đơn vị chức năng phối hợp làm việc và trả lời phỏng vấn phóng viên ANTV.
Thật may mắn, lần này đại diện Bộ Giao thông Vận tải đã cởi mở, thẳng thắn trả lời những câu hỏi của chúng tôi.
Phi hàng không khác. Cái liên quan đến cái đất mà ACV đã đầu tư cái hệ thống đường dẫn vào nhà ga ấy.
Thì theo quy định hiện hành hiện nay, luật đất đai 2003 cũng như 2013 là mới nhất ấy.
Điều 156 đấy.
Thì trong đó có một nội dung là đối với hệ thống mà đường dẫn, đường giao thông nội cảng.
Thì cảng vụ hàng không là cái người mà là được Ủy ban nhân dân tỉnh các cấp ấy.
Tỉnh là cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì sẽ giao đất và cho cái người sử dụng đất, không thu tiền sử dụng đất.
Đấy là cái điều 156.
Quy định cho đất đai trong hàng không, tức là một cái điều riêng cho hàng không.
Đấy là cái quy định mà cao nhất.
Là quy định là không thu tiền sử dụng đất.
Cái thứ hai nữa là cái điều 57 của luật hàng không ấy.
Cũng quy định là cảng vụ hàng không thì giao đất và cho thuê đất trong cảng hàng không.
Theo quy định hiện hành.
Thì cái nghị định 83/2007 có quy định là đối với những cái kết cấu hạ tầng giao thông.
Rồi những cái kết cấu hạ tầng khác ấy.
Thì sẽ không thu tiền sử dụng đất.
Đấy là những cái nội dung mà.
Đấy là quy định pháp luật.
Quy định liên quan đến cái đất, không lưu quyền sử dụng đất.
Bên cạnh đó thì Bộ Tài chính cũng có ý kiến là.
Đối với cái đất này thì là không nói cái việc là không được thu tiền sử dụng, không.
Không phải nói là không được thu tiền cái giá dịch vụ thu phí vào nhà.
Ý kiến của Bộ Tài chính như thế.
Thế thì là bên cạnh đấy thì là cái điều.
Của luật 2013, luật đất đai.
Và cái điều 166 của luật đất đai 2013 cũng có nói cái này này.
Quyền chung của người sử dụng đất ấy.
Thì đó là cái việc là được kế thừa cái thành quả lao động.
Và cái kết quả đầu tư trên đất đấy.
Thế thì ACV đã thực hiện đầu tư toàn bộ cái hệ thống đường dẫn vào nhà ga.
Là khoảng 60 km.
Và đầu tư là 2.000, với cái hiện nay là sau khi tính toán ACV đầu tư là 2.500 tỷ.
Thì ACV đã đầu tư và hiện nay thì cái việc khai thác này, quản lý khai thác.
Rồi là bảo trì cũng như cái việc tổ chức phân luồng tuyến.
Giữ gìn an ninh trật tự trong cảng không, 21 cảng không sân bay.
Là ACV hiện nay đang phải tự thực hiện.
Thế thì đấy cái nguồn kinh phí mà ACV thu ấy.
Thì mục đích là để bù đắp cái chi phí đầu tư.
Và để trang trải những cái chi phí mà ACV hiện nay vẫn đang phải thực hiện.
Thì cái việc đấy thì nó không phụ thuộc vào cái đất này là đất không thu tiền hay là đất thu tiền.
Mà ACV phải có trách nhiệm phải bù đắp.
Thứ hai nữa là cũng để tiếp tục cái khai thác cái tài sản đấy được tốt, không bị xuống cấp.
Từ câu trả lời của bà Hà, chúng ta có thể thấy đường dẫn để xe ra vào đón khách ở sân bay.
Được coi là đường giao thông nội cảng.
Bà vụ phó vụ kết cấu hạ tầng giao thông đã viện dẫn những căn cứ để chứng minh cho chúng tôi thấy.
Việc ACV thu phí đường dẫn ở các sân bay là đúng.
Chúng tôi xin phân tích như sau để quý khán giả dễ hình dung.
Thứ nhất, theo luật đất đai thì đường giao thông nội cảng được Ủy ban nhân dân tỉnh giao đất, không thu tiền sử dụng đất.
Điều này đúng.
Và đúng cả với viện dẫn của Thanh tra Chính phủ tại thông báo số 27 TB-TTCP ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Thứ hai, bà Hà cho rằng theo Điều 105 Luật đất đai năm 2003 và Điều 166 Luật đất đai năm 2003.
Thì ACV có quyền hưởng thành quả lao động và kết quả đầu tư trên mảnh đất đấy.
Xin nhấn mạnh ở cụm từ đầu tư.
Thứ ba, theo bà Hà, thì ACV đã đầu tư 2.500 tỷ đồng để làm hệ thống đường dẫn ở 21 sân bay.
Và lý đương nhiên, khi đã đầu tư thì người ta phải tính đến thu hồi vốn và lợi nhuận.
Và cuối cùng là việc thu phí đó là để duy tu, bảo dưỡng và cả giữ gìn an ninh trật tự ở 21 cảng hàng không.
Quả thực, chúng tôi cũng chưa hiểu sâu sắc các quy định của pháp luật liên quan đến việc quản lý, khai thác các cảng hàng không.
Nhận thức chủ quan của phóng viên chỉ biết Tổng công ty Hàng không Việt Nam đang được giao đại diện nhà nước.
Và các cổ đông để quản lý khai thác các cảng hàng không trên cả nước.
Mà theo thông tư số 17 2016 TT BGTVT ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Quy định chi tiết quản lý khai thác cảng hàng không, sân bay.
Thì người khai thác cảng hàng không sân bay chịu trách nhiệm xây dựng, bảo trì, sửa chữa đường giao thông nội bộ trong sân bay.
cảng vụ hàng không chịu trách nhiệm lập kế hoạch và tổ chức khai thác cảng hàng không sân bay
Trách nhiệm lập kế hoạch và tổ chức thực hiện việc xây dựng, bảo trì đường giao thông nội bộ trong cảng hàng không.
Theo quy hoạch bằng nguồn vốn ngân sách nhà nước theo quy định hoặc phân bổ chi phí thực hiện cho các đơn vị sử dụng.
Chúng tôi cũng đã cố gắng tìm hiểu nhưng không có văn bản hay quy định nào hướng dẫn.
Hoặc cho phép thu phí đường giao thông nội bộ trong sân bay để xây dựng hay bảo trì đường giao thông nội bộ.
Hoặc giữ gìn an ninh trật tự trong sân bay.
Giả sử những ý kiến mà bà Hà nêu ra ở trên là đúng, thì phải chăng kết luận của Thanh tra Chính phủ là chưa chính xác?
Trong tình huống này, chúng tôi tin kết luận của Thanh tra Chính phủ là đúng.
Chúng tôi cũng đã gửi công văn liên hệ và đến đặt lịch làm việc với vụ giám sát thẩm định và xử lý sau thanh tra của Thanh tra Chính phủ.
Và cũng đang chờ ý kiến trả lời cuối cùng của đơn vị này.
Anh Mạnh Hà, Phó Vụ trưởng Vụ Giám sát. Dạ. Em chào anh. Anh chị ở Đài Truyền hình Công an Nhân dân trước là có cái văn bản sang là đề nghị mình cung cấp cái thông tin về ACV ấy.
Anh cũng vừa mới giải thích lại cho các anh chị.
Cái đấy là theo cái quy chế phát ngôn và cái quy định của cơ quan ấy, thì mình đã trình lãnh đạo, trình anh Lam, anh Khán.
Hiện nay là đối với nội dung ACV thì đang chuẩn bị kiểm tra thì chưa có.

Thì tất cả những.
Thông tin.
Giờ về sau thì chắc là bên mình sẽ liên lạc với bên chỗ đài mình ấy, Liên lạc với chỗ vụ kế hoạch. Dạ vâng. Dạ vâng.
Còn chỗ đầu mối mà về cái công việc chuyên môn ấy, sau sẽ.

Trao đổi với chúng tôi, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực kinh tế hàng không đã thẳng thắn cho rằng.
Mọi ý kiến giải thích của đại diện Bộ Giao thông Vận tải chỉ là bao biện.
Cái việc mà ACV tiếp tục mà thu và lấy những lý do biện hộ rất là sai trái.
Cái biện hộ hết sức vô lý, bởi vì cái việc mà đất giao là không có trả chi phí gì hết.
Thì những cái đầu tư của họ đó là nó nằm trong phạm vi của dịch vụ sân bay.
Không phải là tính chuyện là thu phí riêng cho đường vào đường ra như kiểu BOT của các cái trạm ngoài đường được.
Nó không đúng.
Và như vậy là khách hàng sẽ phải trả ngoài vé máy bay là còn thêm cả phí vào sân bay.
Và như vậy là sân bay đã thu phí chồng phí, rồi thu vé, giá vé chồng với ngoài cái quy định của nhà nước.
Và như vậy rõ ràng đây là những khoản thu bất hợp pháp, và đã thu bất hợp pháp thì cần phải được truy hồi.
Như đã nêu ở trên, trong các tài liệu mà Bộ Giao thông Vận tải cung cấp cho chúng tôi.
Có báo cáo số 3638 BGTVT KCHT ngày 9 tháng 4 năm 2018 của Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc thu giá dịch vụ đường dẫn vào nhà ga cảng hàng không.
Ngoài việc đưa ra các lý do để giải thích như quan điểm của bà Hà đã nêu ở trên.
Thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đưa ra phương án thu phí đường dẫn vào 21 cảng hàng không trong thời gian tới.
Trong đó chỉ đạo ACV đề xuất phương án theo hướng.
Không thu tiền xe ra vào đón trả khách trong khoảng thời gian nhất định.
Những xe ô tô ra vào cảng quá thời gian quy định thì thu tiền như dịch vụ sân đậu ô tô.
ACV xây dựng phương án triển khai thu theo hướng 1 với những cảng hàng không, sân bay đã có hệ thống kiểm soát ô tô ra vào theo thời gian.
Đối với các cảng hàng không còn lại, trong thời gian nghiên cứu, xây dựng phương án và đầu tư hệ thống kiểm soát ô tô ra vào theo thời gian.
ACV tạm dừng thu tiền phí dịch vụ đường dẫn ra vào nhà ga. Sau khi đã hoàn thành việc đầu tư hệ thống kiểm soát, sẽ triển khai thực hiện như điểm 1 đã nêu trên.
Thôi thì cũng cần phải có một hướng xử lý.
Số tiền mà ACV đã thu cũng có thể coi là một phần đóng góp của người dân để xây dựng cơ sở hạ tầng của ngành hàng không.
Gọt gót chân cho vừa giày vậy.
Thế nên, việc Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo ACV nêu trên cũng có thể coi là hợp lý.
Tuy nhiên, dường như chỉ đạo này chưa được ACV thực hiện.
Chúng tôi đã cố gắng liên hệ làm việc với ACV để rõ hơn thông tin, nhưng mọi liên lạc của chúng tôi đều không có câu trả lời.
Đây có phải ban pháp chế của Tổng công ty Cảng hàng không không?
Dạ vâng, anh muốn gặp ai ạ?
Chị cho gặp chị Linh.
Dạ vâng, anh Linh đây ạ.
Vâng, chị Linh ơi, em ở bên Cục Truyền thông Bộ Công an ấy ạ.
Đơn vị em có một cái công văn gửi để liên hệ công tác.
Từ hồi lâu lâu rồi ấy. Thì em liên hệ với Văn Thư nói là em liên lạc với chị.
Là từ hồi nào hả bạn?
có một công văn ngày hai mươi tám tháng năm năm hai nghìn mười chín công văn số một nghìn hai trăm chín mươi chín

Em là Hoàng Sinh. Hoàng Sinh.
Chị ơi, chị cho em cái số di động của chị đi.
thì có thể em liên lạc với chị thôi
Có lẽ là mình, tại vì bạn gọi cho mình bằng số máy bàn.
Có vấn đề gì thì là mình sẽ báo cáo sếp, xong mình sẽ báo lại. Nhưng mà tại vì là cái.

Bọn em liên lạc nhiều lần rồi ấy.
thì bây giờ em phải có cái đầu mối
Cái đầu mối. Cái văn bản của bên bạn gửi nhé.
văn bản bọn em gửi lâu rồi mà chị cũng đã nhận được cái đấy rồi đúng không ạ
đến giờ này thì mình cũng chưa nhận được
thế nên là bây giờ bạn để cho mình kiểm tra lại cái nội dung mà bạn vừa nói
Kiểm tra lại cái nội dung mà bạn vừa nói. Thế xong rồi mình sẽ gọi điện lại. Không.
Nếu như mà chị nói chưa nhận được thì em cũng không hiểu thế nào.
Vì bên văn thư của chị đã nhận được thì mới báo cho em liên hệ.
Chị mà. Ừ, tại vì mình thì là bộ phận tiếp nhận tất cả những cái đấy từ lãnh đạo.
Thế nên là bây giờ mình đã có số di động của bạn.
Đây rồi. Thế thì bây giờ mình kiểm tra lại cái nội dung mà bạn nói.
Mình sẽ gọi điện lại cho bạn bằng số di động của bạn nhé.
Vâng, thế chị cố gắng là sớm nhất cho em.
Từ giờ đến khoảng 30 phút nữa chị báo cho em nhé.
Xin lưu ý là những yêu cầu trên.
Được Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo ACV từ ngày 9 tháng 4 năm 2018.
Đã một năm, 6 tháng trôi qua, ACV không thực hiện ý kiến của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhưng vẫn miệt mài thu phí tại các cảng hàng không.
Có lẽ đã đến lúc Bộ Giao thông Vận tải cần có động thái quyết liệt và rõ ràng hơn với sự việc này.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay đã hết.
Mọi đơn thư xin gửi về Ban chuyên đề Truyền hình Công an Nhân dân.
Số 1 Lê Đức Thọ, Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội.
Xin kính chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.